Tại nhà thiếu nhi tỉnh Hải Dương, Ban tổ chức Hành trình đỏ năm 2017 đã phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Hải Dương tổ chức ngày hội Giọt hồng Thành Đông.
Ngày hội Giọt hồng Thành Đông diễn ra sôi nổi, thu hút hơn 800 cán bộ đoàn viên thanh niên thuộc các ban ngành đoàn thể và nhân dân trong tỉnh Hải Dương tham gia hưởng ứng.
Ban tổ chức đã tiếp nhận 852 đơn vị máu.
Trước đó vào ngày 24 tháng 7, chương trình Hành trình đỏ đã tổ chức thu nhận máu tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Kết quả cán bộ, công nhân viên chức lao động và nhân dân trong huyện đã tích cực hưởng ứng tham gia, đóng góp 221 đơn vị máu cho chương trình.
Như vậy, qua 2 ngày, ban tổ chức chương trình Hành trình đỏ đã tiếp nhận 1.073 đơn vị máu, góp phần mang lại hạnh phúc, tương lai cho nhiều người bệnh trên địa bàn tỉnh.